Kim Soo Sik có hơn 20 năm làm trong ngành cảnh sát, rất am tường nghiệp vụ.
Ông ta cùng với người tình Huỳnh Thị Hoa Trân, 40 tuổi, liên kết với nhóm tội phạm người Trung Quốc, lập đường dây vận chuyển ma túy.
Theo điều tra của các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại.
Trong đó, tang vật bị thu giữ là 162 kg ma túy các loại, số còn lại đã tiêu thụ chót lọt.
Kỷ lục về án tử hình.
Chiều 11 tháng 11 năm 2023, sau 4 ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Lê Hồ Vũ, sinh năm 1983.
Ngụ Cà Mau, mức án tử hình cho hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trần Hoàn Vũ, tử hình về hai tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Li Tianguan, quốc tịch Trung Quốc, tử hình về hai tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Tấn Lộc, tử hình về ba tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Trung Kiên, Trần Thanh Sơn, Trần Anh Tuấn, Nguyễn Đoàn Hoàng Anh, Nguyễn Doãn Thắng, Bùi Văn Quang, Bùi Duy Vũ, Lê Trí Toàn, Ngô Trần Quang Đạt, Kim Sun Sik, quốc tịch Hàn Quốc, Kang Seon Ha, quốc tịch Hàn Quốc, Nguyễn Trí Thiện, Ngô Văn Tính, Vũ Hoàng Nam.
Cùng bị tuyên án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo lãnh án chung thân gồm Nguyễn Quốc Toàn, Võ Đăng Khoa, Nguyễn Thanh Tùng cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng Lê Thành Nghĩa, khi phạm tội trong tuổi vị thành niên, được tuyên 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử.
Nhưng sau một ngày làm việc đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Quá trình điều tra bổ sung cáo trạng mới có thay đổi về tội danh một số bị cáo.
Theo hồ sơ, sau thời gian theo dõi, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an và Cục Phòng chống tội phạm phòng chống ma túy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đồng chủ trì phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ các bộ công an, Công an Tp Hcm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy ra nước ngoài, tiêu thụ bằng đường biển.
Cáo trạng thể hiện khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 7 năm 2020, lực lượng chức năng đã yêu cầu kiểm tra xe container do tài xế Đoàn Văn Ngãi.
Sinh năm 1977, chú Đồng Nai cầm lái tại cảng Cát Lái, đang chuẩn bị làm thủ tục thông quan hàng hóa trên xe xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Kết quả khám xét bên trong các kiện đá hoa cương.
Xếp trong container, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ gần 40 kg ma túy được giấu lẫn trong các kiện hàng.
Đoàn Văn Ngãi khai nhận vận chuyển thuê cho công ty trách nhiệm hữu hạn máy và thiết bị công nghiệp APE.
Cùng khoảng thời gian này, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ những kẻ cầm đầu, khám xét 6 điểm trên địa bàn thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh, quận Bình Thạnh.
Tại biệt thự K25 Camellia Garden, huyện Bình Chánh và hai căn chung cư gần đó, công an tìm thấy hơn 60 kg ma túy đá.
Và các vật chứng liên quan.
Lê Hồ Vũ, Nguyễn Trí Thiện cùng 7 người liên quan bị bắt giữ.
Vũ khai nhận tháng 6 năm 2020, thông qua giới thiệu, Vũ quen đối tượng tên là Bo, không rõ lai lịch.
Người gốc Việt sống tại Campuchia và xin đối tượng này cho mình vận chuyển ma túy về Việt Nam để lấy tiền công vì đang thất nghiệp.
Sau khi được Bo đồng ý, Vũ đã về quê rủ đồng hương là Thiện tham gia cùng.
Những chuyến hàng chót lọt, Thiện thấy lóa mắt vì tiền và do đang cần người làm.
Nên Thiện đã rủ thêm hai người bà con trong họ cùng tham gia.
Khoảng tháng 7 năm 2020, theo chỉ đạo của Bo, Vũ đã thuê nhà, thuê kho tại huyện Bình Chánh làm nơi ở và chứa hàng.
Toàn bộ chi phí thuê nhà kho ăn ở của nhóm này do Vũ chi trả.
Nguồn ma túy nhận vận chuyển từ Bo, Vũ khai cung cấp cho Kim Sun Sik.
Theo hồ sơ, Kim Sun Sik từng nhiều lần vào tù ra tội.
Kim có 3 người con nhưng vợ không chịu nổi cảnh chồng đi tù như cơm bữa.
Nên đã đệ đơn ly hôn.
Sau khi mãn hạn tù, Kim đến Việt Nam tìm kiếm cơ hội làm ăn và trở thành người tình của Huỳnh Thị Hoa Trân.
Để giúp người tình, Trân đã đứng tên thành lập công ty APE.
Đăng ký trụ sở không có thật ở đường Kha Vạn Cân, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Sau đó dùng pháp nhân công ty Bình Phong này xuất đá xây dựng granite xuất sang thị trường Hàn Quốc.
Kim Soo Sik biết đá granite thuộc mặt hàng xuất khẩu có điều kiện.
Phải qua luồng đỏ kiểm soát soi chiếu khi làm thủ tục xuất khẩu.
Nhưng nếu giấu ma túy bên trong các khối đá thì máy soi chiếu không thể phát hiện.
Nguồn ma túy Kim lấy từ Vũ.
Điều Kim không ngờ là mọi hoạt động của đường dây này không lọt khỏi con mắt tinh tường của công an Việt Nam.
Cáo trạng xác định đây là đường dây do người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam thực hiện tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về tp hcm.
Một phần tiêu thụ ở trong nước, một phần được vận chuyển ra nước ngoài, Hàn Quốc tiêu thụ.
Kết quả điều tra xác định các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại, trong đó bị thu giữ 162 kg ma túy.
Số còn lại các bị can vận chuyển tiêu thụ chót lọt.
Cáo trạng xác định Vũ là kẻ chủ mưu, cầm đầu, sử dụng nhiều chứng minh thư giả.
Để che giấu nhân thân vận chuyển trái phép 168 kg ma túy.
Thiện tham gia vận chuyển trái phép 168 kg ma túy.
Nhận tiền công 50 triệu đồng và phải chịu trách nhiệm hình sự về số lượng này.
Số ma túy lấy từ Bo về, Vũ cung cấp cho các đối tượng.
Người nước ngoài để tổ chức xuất sang Hàn Quốc.
Và phải chịu trách nhiệm hình sự về số lượng này.
Li Tianguan vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Tàng trữ trái phép 14 gam ma túy.
Kim Sun Sik vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Kang Xian Ha vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Đối với 17 đồng phạm còn lại vận chuyển từ 1,6 kg ma túy các loại.
Đến 97 kg ma túy các loại.
Mua bán từ 2 kg đến 20 kg ma túy.
Các loại. Cựu cảnh sát Hàn Quốc kêu oan trước cáo buộc vận chuyển 40 kg ma túy.
Trước đó, từ ngày 9 đến 11 tháng 8 năm 2023.
Kim Sun Sik, 63 tuổi và đồng hương Kang Seon Ha, 30 tuổi.
Li Tianguan, 58 tuổi, người Trung Quốc.
Lê Hồng Vũ 39 tuổi và 18 người khác, một người dưới 18 tuổi.
Bị Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Xét xử về các tội vận chuyển, tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tất cả bị cáo bị truy tố ở khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Trong đó Lê Hồng Vũ được xác định là người chủ mưu.
Cầm đầu đường dây vận chuyển tổng cộng 168 kg ma túy.
Vũ sử dụng nhiều chứng minh thư giả để che giấu nhân thân.
Toàn bộ số hàng này Vũ khai lấy từ một người Việt tên là Be sống tại Campuchia.
Các bị cáo khác bị buộc tội mua bán vận chuyển 48 kg.
đến chiều mười một tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Sau 2 ngày làm việc, hội đồng xét xử bất ngờ tuyên trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Làm rõ một số tình tiết.
Theo cơ quan điều tra, Kim Sun Sik từng là cựu cảnh sát Hàn Quốc.
Rất am tường về nghiệp vụ, khả năng soi chiếu các mặt hàng xuất khẩu.
Ông ta bị đuổi khỏi ngành do vi phạm và trượt dài trong tù tội.
Từ năm 2000 đến 2016, bị cáo đã 6 lần bị phạt tù.
Về hành vi liên quan đến xuất nhập cảnh vượt biên.
Sau khi mãn hạn tù năm 2010.
Kim đến Việt Nam để thuê.
Căn hộ trên đường Song Hành, thành phố Thủ Đức.
Sống và tìm kiếm cơ hội kinh doanh.
Kim sau đó đã cùng với người tình là Huỳnh Thị Hoa Trân, 40 tuổi.
Điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Máy và thiết bị công nghiệp APE.
Chuyên xuất khẩu đá xây dựng granite sang thị trường Hàn Quốc.
Cáo trạng xác định đầu năm 2022.
Ông ta quen biết Li Tianguan trong một lần đi ăn tại nhà hàng Hàn Quốc.
Đến tháng 6 năm 2000, Sích nhận được lời đề nghị của Ly.
Về việc vận chuyển ma túy.
Thuê cho người này với tiền công là 5 triệu won cho mỗi kg.
Và rủ thêm Kang Seon Ha, bạn tù cùng tham gia.
Từ ngày 3 đến 12 tháng 7 năm 2020.
Xích và Khang đã 3 lần nhận tổng cộng 39,5 kg ma túy từ Vũ.
Số ma túy này Xích mang về căn hộ kiểm tra.
Sau đó mang đến xưởng tại nhà người tình.
Đóng vào giữa các kiện đá granite.
Tối 18 tháng 7 năm 2020, Xích nói với người tình.
Thuê xe chở 10 kiện đá đến cảng Cát Lái.
Làm thủ tục xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Khuya cùng ngày khi xe chở hàng vào cảng.
làm thủ tục thì bị Bộ Công an phát hiện, mở rộng điều tra.
Cảnh sát bắt thêm nhiều người và thu giữ thêm một lượng lớn ma túy.
Tại tòa, Xích kêu oan cho rằng mình chỉ là người vận chuyển thuê hàng hóa cho Ly.
Không biết bên trong chứa ma túy.
Lúc thỏa thuận với Ly, bị cáo chỉ biết.
Đó là thuốc tăng cường sinh lực Viagra.
Xích khai và cho rằng bị người đàn ông Trung Quốc lừa gạt.
Trong khi đó, được gọi lên thẩm vấn.
Bị cáo Ly cũng kêu oan cho rằng.
Bị Vũ và đồng phạm hãm hại.
Người đàn ông Trung Quốc khai được người đồng hương gọi điện nói.
Đến gặp Vũ để nhận hàng.
Sau đó giao cho Xích mà không biết bên trong có ma túy.
Trả lời hội đồng xét xử trước đó.
Vũ khai theo chỉ đạo của Be.
Đã ba lần giao cho Ly tổng cộng 39,5 kg ma túy.
Người này sau đó giao cho Xích.
Vũ quen Be từ tháng 6 năm 2020.
Do một người bạn xã hội giới thiệu.
Nhận lời vận chuyển ma túy thuê cho người này để lấy tiền công.
Và rủ thêm nhiều người bạn cùng tham gia.
Ngoài thuê căn biệt thự ở huyện Bình Chánh.
Làm nơi cất giấu hàng hóa.
Vũ còn thuê một căn hộ khác cho đồng phạm.
Làm nơi giao nhận ma túy.
Tổng cộng Vũ đã 4 lần nhận từ Be 168 kg ma túy các loại.
Hàng được Be cất giấu trong các xi lanh thủy lực.
hoặc máy công nghiệp, sau đó thuê người giao cho Vũ.
Số ma túy này Vũ nhiều lần giao cho khách theo yêu cầu của Be.
Trong đó có 39,5 kg giao cho nhóm người Hàn Quốc và Trung Quốc.
Còn lại 74 kg cất giấu tại căn biệt thự bị cảnh sát thu giữ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra xác định người tình của Xích.
Không biết ông ta vận chuyển ma túy nên không có căn cứ xử lý.
Đối với Be và một số người khác, hiện cơ quan điều tra chưa xác định được lai lịch.
Nên sẽ xử lý sau khi có căn cứ.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.